Người dân thủ đô. Nguyên lý hoạt động của máy ATM khẩu trang là khi có người tới lấy, máy sẽ nhận diện khuôn mặt.
Người có nhu cầu chỉ cần nhấn vào nút bấm trên thân máy.
Khi nhận được tín hiệu, máy có bộ phận tự động chuyển khẩu trang qua khe tới tay người có nhu cầu.
Trên cây ATM đều dán thông báo mỗi người chỉ nên lấy từ 1 đến 2 bịch, mỗi bịch 3 chiếc khẩu trang y tế.
Trước khi nhận khẩu trang, người dân phải đứng xếp hàng theo đúng vị trí cách nhau 2 mét.
ATM thường xuyên được bổ sung khẩu trang để phục vụ nhu cầu của người dân.
Chống đối lực lượng chức năng, có hành vi xúc phạm, lăng mạ tổ công tác tại chốt kiểm dịch.
Một trường hợp tại Hải Dương vừa bị cơ quan công an xử phạt 2,5 triệu đồng.
Khoảng 9 giờ sáng ngày 21 tháng 8, Phan Thị Trang, sinh năm 1993, trú tại tỉnh Hà Nam.
Hiện đang tạm trú tại phường Cẩm Thượng, thành phố Hải Dương.
Có đi qua chốt kiểm soát dịch covid mười chín thuộc địa phận xã Gia Xuyên, thành phố Hải Dương.
Tại đây Trang không xuất trình được giấy tờ tùy thân và không chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Như kiểm tra thân nhiệt, khai báo y tế.
Khi yêu cầu được ra khỏi thành phố không được đáp ứng, chị Trang đã chửi bới.
Lăng mạ, xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt nên được đưa về trụ sở công an làm việc.
Sáng nay, lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng bàn giao 5 thiếu niên cho Công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng xử lý hành vi mang hung khí, dao phóng lợn.
Đi hỗn chiến.
Trước đó vào chiều tối ngày 23 tháng 8, lực lượng 911 phát hiện 5 thanh thiếu niên đi trên hai xe máy.
Trong đó một xe không có biển số.
Khi lực lượng 911 áp sát yêu cầu kiểm tra hành chính thì cả nhóm tháo chạy.
Tổ công tác truy bắt và nổ súng chỉ thiên thì cả nhóm mới chịu hợp tác dừng xe.
Năm thiếu niên bị tạm giữ có tuổi đời từ 14 đến 15 tuổi khai nhận.
Được bạn gái nhờ đi trả thù một số người ở quận Thanh Khê trêu chọc.
Công an đã giữ nhiều dao phóng lợn gắn tuyếp sắt.
Hiện lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục truy xét các thanh thiếu niên còn lại.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với số tiền giao dịch hàng tháng trên 5 tỷ đồng.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đấu tranh triệt phá.
Nhóm gồm 7 đối tượng đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Các đối tượng thỏa thuận nhận ghi lô đề thắng thua bằng tiền với các con bạc.
Sau đó sẽ sử dụng điện thoại di động nhắn tin chuyển số đề đài Bình Định và đài miền Bắc.
Cho nhau. Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả xổ số của các đài tính toán thắng thua.
Với các con bạc để thu lợi bất chính.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.